Chiều tối ngày 9 tháng 1 tại thành phố Hải Phòng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương và đoàn công tác.
Đã tới thăm, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ Quân chủng Hải quân và Bộ Tư lệnh Quân khu 3.
Đồng chí Phạm Minh Chính gửi lời chúc Tết tới toàn thể tướng lĩnh, cán bộ và chiến sĩ của Quân chủng Hải quân.
Đồng chí đề nghị lực lượng hải quân chủ động làm tốt công tác tổ chức đại hội đảng bộ các cấp.
Tiếp tục khắc phục khó khăn, đoàn kết, thống nhất, chủ động thích ứng tình hình mới.
Tiếp tục tiến thẳng lên hiện đại, góp phần vào thành tựu chung của các lực lượng vũ trang.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Tới thăm cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Quân khu 3, đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng.
Những thành tích quan trọng của đơn vị trong năm 2019 và đề nghị trong năm 2020, Quân khu 3.
Tiếp tục nắm chắc tình hình, làm tốt công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Cũng như xây dựng khu vực phòng thủ, củng cố vững chắc thế trận quốc phòng toàn dân.
Tập trung làm tốt công tác tổ chức đại hội đảng bộ các cấp.